Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Liên bang Nga, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã tới dâng hoa tại tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh ở thủ đô Moscow.
Tại đây, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các đại biểu đã đặt những bông hoa tươi thắm trước tượng đài Bác.
Bày tỏ lòng biết ơn vô hạn và sự tôn kính đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, người bạn lớn của nhân dân Nga.
Người đặt nền móng cho mối quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai nước Việt Nam và Liên bang Nga.
Trong không khí trang nghiêm, đoàn đã dành một phút mặc niệm để tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người anh hùng giải phóng dân tộc, lãnh tụ kính yêu của nhân dân Việt Nam.
Nhà lãnh đạo lỗi lạc của Đảng Cộng sản Việt Nam và phong trào Cộng sản thế giới.